Với tổng đàn bò gần 180.000 con, hơn 111.000 con lợn và gần 4 triệu gia cầm.
Tỉnh Phú Yên đang quyết liệt triển khai các giải pháp phòng chống dịch bệnh nhằm chủ động kiểm soát.
Không để xảy ra tình trạng dịch chồng dịch trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Một trong những giải pháp quan trọng mà Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đặt ra là Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Chính quyền các địa phương phải tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho đàn gia súc đạt tỷ lệ ít nhất từ 80% tổng đàn trở lên.
Tổ chức hiệu quả tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi, xử lý rứt điểm các ổ dịch.
Không để lây lan kéo dài và không để phát sinh ổ dịch mới.
Bên cạnh đó, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán vận chuyển động vật, sản phẩm động vật làm lây lan dịch bệnh.
Nếu các ổ dịch có nguy cơ phát sinh lây lan ra diện rộng, cần công bố dịch và khẩn trương triển khai phòng chống theo đúng quy định của luật thú y.